Theo Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn cho biết.
Kim ngạch xuất khẩu nông lâm thủy sản tháng 3 năm 2018 ước đạt 3,3 tỷ đô la Mỹ.
Đưa tổng giá trị xuất khẩu 3 tháng đầu năm 2019 đạt 8,8 tỷ đô la Mỹ.
Giảm 2,9% so với cùng kỳ năm hai nghìn mười tám.
Cụ thể, giá trị xuất khẩu các mặt hàng nông sản chính ước đạt 4,2 tỷ đô la, giảm 13,4.
Giá trị xuất khẩu thủy sản ước đạt 1,8 tỷ đô la, tăng 0,5%.
Giá trị xuất khẩu chăn nuôi ước đạt 0,13 tỷ đô la, tăng 1,4.
Giá trị xuất khẩu các mặt hàng lâm sản chính ước đạt 2,4 tỷ đô la, tăng 16,5.
Trong khi đó, giá trị nhập khẩu nông lâm thủy sản tháng 3 năm 2019 ước đạt 2,55 tỷ đô la.
Đưa tổng giá trị nhập khẩu 3 tháng đầu năm đạt 7,25 tỷ đô la, giảm 20,1% so với cùng kỳ năm 2019.
Trong đó giá trị nhập khẩu các mặt hàng nông lâm thủy sản chính ước đạt 5,92 tỷ đô la.
Giảm 1,4% so với cùng kỳ năm 2018.
Ước giá trị nhập khẩu chăn nuôi tháng 3 năm 2019 đạt 243 triệu đô la.
Đưa giá trị nhập khẩu chăn nuôi 3 tháng đầu năm đạt 668 triệu đô la, tăng 14,3% so với năm 2022.